Và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online ngày 31 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân. Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn.
Các loại tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy, bắt khẩn cấp 3 đối tượng, thu giữ tại chỗ số.
Ma túy tổng hợp tại khu vực bản Pảng, xã Yên Hưng, huyện Sông Mã. Các đối tượng bị bắt gồm Vạ A Gà, tên gọi khác là Dê Pó, trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, Lầu A Tu và Vừ A Khánh, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Tang vật thu giữ gồm 1.960 viên ma túy tổng hợp, hai xe máy, một dao nhọn, hai điện thoại di động, 80 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật khác có liên quan. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính để mang về bán kiếm lời. Khi đang trên đường vận chuyển đi bán thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Bảo Phi, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng về tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào tối 21 tháng 9 năm 2015, trong lúc đang uống rượu tại nhà ông Hoàng Văn Hồng, giữa Lê Bảo Phi và ông Vương Khả Đào đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau.
Sau đó Phi đã dùng dao bấm thủ sẵn trong người đâm ông Đào ba nhát vào cổ và chán, khiến ông Đào bị thương tật 17%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Bảo Phi 8 năm tù giam và buộc phải bồi thường cho ông Đào 13 triệu đồng.
Hai đối tượng Lê Hoàng Anh trú tại xã Tân Duyệt, huyện Đầm Dơi và Trần Thanh Toàn trú tại phường 5 thành phố Cà Mau vừa bị công an thành phố Cà Mau bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng qua tại phường 8 thành phố Cà Mau, sau khi chặn đường xin tiền của anh Nguyễn Công Danh không được.
Hai đối tượng trên đã dùng vũ lực đe dọa và cướp điện thoại của bị hại bán lấy tiền để sử dụng ma túy. Cả hai đã bị công an thành phố Cà Mau bắt giữ sau vài giờ gây án.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa vừa xử phạt ông Lưu Văn Kỳ ở xã Quảng Thịnh, huyện Quảng Sương số tiền 7,5 triệu đồng về hành vi tàng trữ đồ chơi nguy hiểm.
Trước đó, qua kiểm tra, Công an huyện Quảng Xương đã phát hiện Lưu Văn Kỳ tàng trữ 120 khẩu súng bắn đạn nhựa và 17 kg đạn nhựa tại cửa hàng bán tạp hóa.
Số đồ chơi nguy hiểm nói trên được Kỳ mua về để bán trong dịp Tết Nguyên đán nhằm kiếm lời.
Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị được xem là điểm nóng trong việc sử dụng các loại vũ khí để săn bắn thú rừng cũng như buôn bán vận chuyển các loại vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, được sự quan tâm chỉ đạo của cấp ủy Đảng.
Chính quyền các cấp, trong thời gian vừa qua, lực lượng công an huyện đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp trong công tác quản lý.
Kịp thời xử lý nhiều vụ việc, góp phần quan trọng vào việc bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cách đây hơn một tháng, trong lần đi rừng, ông Trần Thanh Phú ở xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Tình cờ nhặt được một khẩu súng AK nghi là của nhóm thợ săn cất giấu trong bụi rậm.
Biết được đây là loại vũ khí quân dụng, việc tàng trữ và sử dụng là vi phạm pháp luật.
Cũng như nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của mọi người.
Ông đã kịp thời báo cáo với chính quyền địa phương và giao nộp khẩu súng cho cơ quan công an quản lý. Xác định được là giữ khẩu súng là vật liệu nổ là cảm thấy là không an toàn theo tuyên.
Truyền của báo chí với cho là bên công an thì tôi đem đây là cơ quan pháp luật nộp. Tôi cũng tuyên truyền mọi người dân nếu là ai có là cũng là gặp được trường hợp đó thì cũng đem cố gắng bỏ thời gian để nộp cho cơ quan pháp luật. Trong những năm qua, tình trạng sử dụng vũ khí, nhất là súng và các loại súng tự chế để săn bắn thú rừng trên địa bàn huyện Cam Lộ.
Diễn ra khá phức tạp và ngày càng tinh vi.
Cùng với đó, các loại súng, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh vẫn còn nhiều.
Một số hộ dân có hành vi buôn bán các loại công cụ hỗ trợ với quy mô lớn.
Trước tình hình đó, cùng với công tác tuyên truyền, Công an huyện Cam Lộ đã triển khai nhiều giải pháp.
Trong công tác quản lý, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh, xử lý có hiệu quả các đối tượng có hành vi buôn bán.
Vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Chỉ tính riêng trong năm 2015, lực lượng công an Cam Lộ đã phát hiện và xử lý 7 vụ liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Trong đó khởi tố một vụ, tang vật thu giữ được là gần 1.000 dao, kiếm, súng các loại, bình xịt hơi cay, roi điện.
Ngoài ra, qua phong trào phát động toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nhân dân đã giao nộp 17 khẩu súng các loại như AK, một súng săn, súng nhựa tự chế. Để thực hiện nghiêm có hiệu quả cái pháp lệnh số 16 và các văn bản hướng dẫn thi hành.
ngoài ra qua phong trào phát động toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc nhân dân đã giao nộp mười bảy khẩu súng các loại như ak một súng săn súng nhựa tự chế
Việc tăng cường xử lý có hiệu quả tình trạng sử dụng, buôn bán, vận chuyển trái phép các loại vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ mà Công an huyện Cam Lộ triển khai thực hiện đã khẳng định vai trò quan trọng trong công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực này.
Góp phần tích cực vào nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, trước hết là đảm bảo ổn định tình hình trong những ngày giáp Tết, trong Tết Nguyên đán Bính Thân và đợt bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp sắp đến.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng vận chuyển hàng hóa và thực phẩm bẩn sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ lô sữa Ensure không rõ nguồn gốc được tiêu thụ trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Lô hàng bị bắt giữ gồm 30 thùng sữa Ensure với 900 lon sữa nước.
Theo quy định của nhà sản xuất, thì số hàng nói trên đã được dán thông báo không được tiêu thụ tại thị trường Việt Nam và Mexico.
Ngoài ra, qua kiểm tra, đội quản lý thị trường số 3 còn thu giữ một số quần áo có xuất xứ từ Trung Quốc, không có hóa đơn chứng từ được tiêu thụ tại địa bàn.
Hiện đội quản lý thị trường số 3 đang tạm giữ số lượng hàng hóa trên.
Tại tỉnh Bình Phước, đội quản lý thị trường số 8 huyện Bù Đốp phối hợp trạm thú y huyện tổ chức tiêu hủy 177 kg thịt trâu bò ôi thiêu.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Số lượng thịt trâu bò trên được lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ của tiểu thương kinh doanh trong chợ thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Khi các tiểu thương này không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, dịp cuối năm, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa tăng cao, bởi vậy các đối tượng thường lợi dụng tiêu thụ các loại hàng giả.
Hàng kém chất lượng và gian lận thương mại trên thị trường.
Để làm tốt công tác kiểm soát tình hình, lực lượng cảnh sát kinh tế Hà Nam đã chủ động phối hợp với các ngành chức năng.
Lên phương án tập trung đấu tranh phòng ngừa trên địa bàn toàn tỉnh khi Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Chiếc xe tải biển kiểm soát 37C 14554 chạy hướng Hà Nội đi Nghệ An vừa bị lực lượng công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Kiểm tra bên trong thùng xe có nhiều loại mặt hàng như quần áo, đồ gia dụng, bánh kẹo, đồ chơi trẻ em.
Đều không có hóa đơn chứng tử, trị giá số hàng gần 50 triệu đồng.
Trong hơn một tháng ra quân tấn công loại tội phạm này, lực lượng chức năng đã xử lý 4 vụ vận chuyển hàng nhập lậu trị giá gần 100 triệu đồng. Các đối tượng trên đầu lậu ở các đầu lậu sẽ chia lẻ hàng ra và vận chuyển trên các xe khách là thời gian và xe khách và xe tải. Các đối tượng này.

Có thể khẳng định những ngày trước Tết Nguyên đán Bính Thân, mức luân chuyển hàng hóa sẽ tăng cao, phục vụ cho sản xuất và tiêu dùng.
Đây là thời điểm mà các đối tượng lợi dụng tiêu thụ hàng cấm, hàng nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, gian lận thương mại để trục lợi.
Do đó, bên cạnh sự quyết tâm, nỗ lực của các lực lượng chức năng trong đấu tranh.
Thì các chủ cơ sở cửa hàng, người dân cũng phải chủ động nâng cao công tác tự phòng ngừa nhằm hạn chế thiệt hại cho bản thân và cho cả cộng đồng.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào tối qua trên quốc lộ 14, đoạn qua cầu 38, thôn 5 xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khiến hai người tử vong.
Các nhân chứng cho biết vào khoảng 20 giờ 30 phút tối qua, hai nam thanh niên chưa rõ danh tính điều khiển xe máy 34N3 8485.
lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Nông.
Khi đang đổ dốc cầu 38, do chạy với tốc độ rất cao, không ôm cua kịp nên đã lấn đường và đâm trực diện vào xe tải 66.

Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 2, trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến dao động trong khoảng là từ 28 đến 31 độ. Về đêm nhiệt độ có thể giảm xuống, chỉ còn dao động trong khoảng là từ 14 đến 23 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, trong những ngày tới, thời tiết khu vực này tiếp tục ổn định, phổ biến ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến dao động trong khoảng là từ 31 đến 34 độ. Thời tiết nắng nóng ở miền Nam thuận lợi cho những chuyến du lịch hay tắm nắng, hong phơi các đồ nông sản.
Những thông tin về thời tiết đã khép.
Lại bản tin 113 online ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.